Cụ thể, vào rạng sáng nay, Công an thành phố Hạ Long kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Kingdom, phát hiện tại một phòng hát có 25 người, gồm 17 nam và 8 nữ, đang có hành vi sử dụng trái phép ma túy.
Quá trình kiểm tra thu giữ hai đĩa xứ màu trắng, trên mặt đĩa có chứa tinh thể màu trắng, một thẻ ATM, ống hút để sử dụng ma túy, hai túi ni lông chứa ketamin.
Công an tp Hạ Long đã yêu cầu 25 người nêu trên về trụ sở công an tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, từ hồi chuông cảnh báo sau hàng loạt vụ tai nạn giao thông mà sau đó phát hiện tài xế điều khiển phương tiện dương tính với ma túy hay là các chất kích thích.
Với quyết tâm ngăn chặn triệt để tình trạng này, Công an tỉnh Phú Thọ đã đồng loạt ra quân tổ chức tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm các tài xế sử dụng các chất kích thích, nhất là ma túy khi tham gia giao thông, giúp nhân dân có những chặng đường an toàn, thuận lợi.
Ngay trong ngày đầu ra quân, qua công tác kiểm tra kiểm soát đối với các lái xe có trọng tải lớn, lái xe đường dài tại hai tuyến.
Địa bàn thuộc khu 3 xã Hồng Đà, huyện Tam Nông và tại nút kiểm soát vé IC7 thuộc thành phố Việt Trì.
Hàng trăm lượt lái xe đã được tổ tuần tra kiểm soát giao thông kiểm tra nồng độ cồn và test nhanh ma túy.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Phú Thọ đã tham mưu cho Ban Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ tiến hành triển khai.
Kiểm tra đối với lái xe sử dụng các chất kích thích như là nồng độ cồn và nhất là đặc biệt là sử dụng chất ma túy.
Phòng cảnh giao thông đã kiểm tra tất cả những cái lái xe đối với xe ô tô tải và xe ô tô khách, xe ô tô chở người.
Qua công tác kiểm tra thì đã phát hiện đối tượng là lái xe dương tính với chất ma túy.
Thông qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện hai lái xe dương tính với ma túy.
trong đó lái xe bùi đức khanh sinh năm một nghìn chín trăm mười sáu
Trú tại huyện Vũ Thư của tỉnh Thái Bình, điều khiển xe container biển kiểm soát 29C 53969.
Của công ty cổ phần thương mại và du lịch vận tải Đông Dương kiểm tra dương tính với ma túy.
Làm việc với cơ quan công an, Khanh thừa nhận trước đó đã sử dụng ma túy.

Kích thích và ma túy. Thực ra là mình là một lái xe đường dài thì mình cũng mong muốn là.
Tất cả mọi người là trước khi mà đi tham gia giao.
Một mùa xuân nữa đang đến gần, bên cạnh việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Của các cơ quan chức năng tại các tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Và các đối tượng có biểu hiện gây tai nạn giao thông thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức.
Không sử dụng ma túy, rượu bia hoặc các chất kích thích khác mà pháp luật nghiêm cấm khi tham gia giao thông.
Giúp mang lại một cái Tết bình yên, hạnh phúc.
Tiếp tục với một số thông tin đáng chú ý khác, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ra công văn khẩn gửi Sở Xây dựng, Ủy ban nhân dân quận 1.
Về việc xử lý trung cư nghiêng lún tại lô E trung cư 518 đường Võ Văn Kiệt.
Kho, quận 1.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị Sở Xây dựng chủ trì phối hợp, chủ động có phương án giải quyết.
Đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố biện pháp xử lý lâu dài đối với công trình nghiêng lún này.
Phải đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản cho người dân tại khu vực và các công trình kế cận.
Song song đó, Sở Xây dựng tổ chức giám định nguyên nhân sự cố để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với chủ đầu tư, nhà thầu và cơ quan, đơn vị cá nhân có liên quan.
Đồng thời hướng dẫn hỗ trợ Ủy ban nhân dân quận 1 có phương án di rời khẩn cấp 38 hộ dân bị ảnh hưởng.
Do sự cố nghiêng lún công trình trung cư nêu trên, đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản.
Và nhanh chóng ổn định cuộc sống cho các hộ dân, đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán sắp đến.
Liên quan đến vụ một bé trai 3 tuổi ở Nghệ An tử vong bất thường tại trường học.
Các cơ quan chức năng xác định nguyên nhân dẫn đến sự việc là do sợi.
Dây rút ở cổ áo ấm của bé mặc thắt ngang cổ gây ngạt thở.
Vào sáng nay, sau khi khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi bé trai 3 tuổi bị tử vong.
Tại trường mầm non xã Tân Sơn, công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An đã xác định được.
Nguyên nhân tử vong của bé là do sợi dây rút ở cổ áo ấm thít vào cổ khiến bé bị ngạt thở.
Trước đó vào chiều ngày 28 tháng 1, sau bữa ăn phụ, các cô giáo phụ trách lớp cho bé.
Và các cháu ra ngoài chơi. Khi bé đang chơi cầu trượt cùng các bạn tại sân trường.
Thì sợi dây rút này mắc kẹt vào ván trượt, thiết chặt cổ bé khiến bé ngạt thở.
Khi các cô phát hiện, bé đã tím tái ngưng thở. Mặc dù các cô giáo đã ngay lập tức đưa bé.
Đến trạm y tế xã để sơ cứu, nhưng cháu bé đã không qua khỏi.
Chuyển sang một số tin tức khác, ngày hôm nay Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Bệnh viện 19 tháng 8 đã tổ chức lễ phát động chương trình hiến máu tình nguyện.
Giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu tại Hà Nội.
Tại chương trình, các y bác sĩ của Bệnh viện 19 tháng 8 đã trực tiếp tham gia hiến máu.
Với mong muốn sẽ giúp đỡ các bệnh nhân, đóng góp làm giảm tình trạng khan hiếm máu.
Gần 200 đơn vị máu an toàn đã được hiến tặng trong ngày hôm nay.
Đây là dịp để tuổi trẻ các đơn vị, lực lượng công an nhân dân giao lưu, học hỏi.
Phối hợp tổ chức các hoạt động hiến máu tình nguyện trong thời gian tới.
Chương trình mang ý nghĩa sâu sắc và giá trị lâu dài.
Thể hiện nghĩa cử cao đẹp, tinh thần nhân đạo và cổ động rất lớn.
Cho phong trào tình nguyện vì cộng đồng của tuổi trẻ lực lượng công an nhân dân.
Những ngày cuối năm thì không khí chào đón Tết cổ truyền dân tộc càng rộn ràng hơn.
Với nhiều trải nghiệm thú vị qua chương trình Hương xưa bánh Tết.
Được Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế tái hiện lần thứ hai.
Diễn ra vào sáng nay, ngày 29 tháng 1, đúng vào ngày 24 tháng Chạp năm Mậu Tuất.
Ngày hội Hương xưa bánh Tết đã tái hiện đầy đủ nét đẹp Tết cổ truyền dân tộc.
Với thịt mỡ dưa hành câu đối đỏ, cây nêu tràng pháo bánh chưng xanh.
Thông qua các trò chơi cung đình Huế như đỗ xăm hường, bài vụ, trình diễn thư pháp tặng chữ.
Đặc biệt, trong âm hưởng rộn ràng của điệu chầu văn.
Không khí hội thi gói bánh chưng bánh tét đã diễn ra sôi nổi hơn.
Đây là một phong tục tập quán của người Việt Nam mình.
Đến như vậy để cho chúng ta nhớ lại.
Truyền thống lúc xưa mình là nhớ đến ông bà tổ tiên, cha mẹ trời đất.
Đã dày công mà để mà xây dựng nên cái đất nước mình tươi đẹp như hôm nay.
Không khí những ngày này ở Việt Nam thật nhộn nhịp.
Hôm nay tôi thật may mắn khi được trải nghiệm không khí Tết cổ truyền của Việt Nam.
Nó thật là khác biệt.
Bên cạnh ý nghĩa khởi động đầu năm mới.
Chương trình Hương xưa bánh Tết còn góp phần quảng bá đến du khách thập phương.
Về giá trị văn hóa phi vật thể ở vùng đất cố đô.
Qua các chặng đường lịch sử thì nó bị mai một.
Và chúng tôi muốn tạo dựng bằng từ những cái nhỏ nhất là những cái trang phục truyền thống.
Rồi là những cái nét sinh hoạt ngày Tết, các trò chơi cung đình.
Và thấy được các không gian Tết từ triều đình đến đời sống dân dã.
Chúng tôi muốn thông qua một chương trình như thế.
Để một lần nữa khẳng định những cái giá trị văn hóa Huế.
Và trong một cái sức sống mới của đời sống hiện đại hôm nay.
Trong không gian tràn ngập sắc hoa xuân với các loại trang phục truyền thống.
Đôi câu đối thắm, du khách sẽ có cơ hội trải nghiệm qua hình bóng của nếp xưa xứ Huế.
Và chương trình càng có ý nghĩa hơn khi từng chiếc bánh chưng, bánh tét được gói ra.
Sẽ được dành tặng cho các em nhỏ tại Trung tâm Bảo trợ xã hội.
Vừa rồi là một số thông tin đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Và ngay sau đây sẽ là bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Hội xuân văn hóa du lịch Happy Land với nhiều hoạt động đặc sắc.
Hứa hẹn sẽ đem đến cho du khách những trải nghiệm khó quên trong dịp xuân Kỷ Hợi năm 2019.
Như đường hoa, lễ hội khinh khí cầu hay các tiết mục văn hóa văn nghệ.
Kiến trúc của Việt Nam thu nhỏ lần đầu tiên được tổ chức tại Long An.
Đã được khai mạc vào sáng ngày hôm nay, 29 tháng 1.
Được sự đồng thuận về chủ trương và hỗ trợ của Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An.
Sở Văn hóa Du lịch tỉnh Long An phối hợp cùng Happyland tổ chức hội xuân với quy mô lớn.
Các tiết mục biểu diễn, địa điểm tham quan du xuân hấp dẫn dành cho người dân Long An.
Cùng với du khách trong và ngoài nước.
Bên cạnh trưng bày sa bàn Hoàng Sa Trường Sa và các tài liệu lịch sử về tỉnh Long An.
Hội xuân còn diễn ra hội thi với sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng như MC Thanh Bạch.
Nghệ sĩ Kim Tử Long, MC Quyền Linh, ca sĩ Phi Nhung, ca sĩ Đan Trường.
Bên cạnh đó, du khách sẽ được ngắm nhìn hình ảnh một Việt Nam thu nhỏ.
Với các biểu tượng đặc trưng của các vùng miền cũng như ẩm thực.
Đáng chú ý trong dịp này sẽ có biểu diễn trải nghiệm cảm giác bay trên khinh khí cầu.
Với độ cao khoảng 200 mét, ngắm những cánh diều khổng lồ và độc đáo.
Hội xuân văn hóa du lịch Happy Land hứa hẹn sẽ đem đến cho du khách.
Những trải nghiệm khó quên trong dịp xuân Kỷ Hợi năm 2019 này.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có thông tư sửa đổi.
Bổ sung về một số điều ban hành quy định về tuyển sinh năm 2020.
Trong đó có quy định học sinh xét tuyển vào ngành y.
Phải có học lực lớp 12, xếp loại giỏi.
Quy định này đã khiến cho nhiều học sinh lo lắng.
Một trong những điểm đáng chú ý của dự thảo quy chế tuyển sinh năm 2000.
Là Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ xác định ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào.
Với ngành thuộc lĩnh vực sức khỏe, cấp chứng chỉ hành nghề trình độ đại học.
Xét tuyển học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông có học lực lớp 12 loại giỏi.
Với các ngành y khoa, y học cổ truyền, răng hàm mặt.
Em thì cũng có ước mơ là thi dược, nhưng mà sau khi nghe là phải học giỏi.
Thì em cũng hơi hơi bị hụt hẫng nên em bỏ luôn cái ý định là thi dược rồi.
Cố gắng tập trung vào cái điểm số thật tốt cho cái bộ môn của mình học lên.
Là khối B toán hóa sinh, nhưng mà cũng đừng có lơ là quá cái.
Các ngành, các môn học khác ở trên trường.
Em nghĩ đó là một cái thử thách khá là lớn.
Trước những băn khoăn của học sinh, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã có phản hồi chính thức về vấn đề này.

Thì phải.

Sợ.

Của người bệnh, của nhân dân thì có thể.
Nó sẽ có cái quy định cao hơn là đối với những ngành khác.
Cái này chúng tôi vẫn đang trong cái thời gian.
Và lấy ý kiến cái sàn.

Thì phải sau khi có.
trước khi ra trường xét tuyển
Cũng theo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Những sửa đổi bổ sung quy chế tuyển sinh năm 2000.
Dựa trên cơ sở thực hiện luật sửa đổi bổ sung.
Của một số điều luật giáo dục đại học.
Dự thảo này sẽ lấy ý kiến đến ngày 24 tháng 2 năm 2020.
Và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ có khoảng 1.700 lô kinh doanh hoa Tết trên khắp các quận huyện.
Nhằm phục vụ việc mua sắm hoa của người dân.
Và đến nay thì hầu hết ở các điểm kinh doanh hoa Tết.
Cũng đã có một lượng khách tham quan đến sớm.
Họ mua về để trưng bày cho hàng quán cũng như là công ty của mình.
Dạo một vòng thành phố Hồ Chí Minh những ngày này, đâu đâu cũng thấy hoa Tết.
Và người người nhà nhà cùng nhau đi mua hoa chơi Tết.
Ngoài công viên Lê Văn Tám, công viên Gia Định thì công viên 23 tháng 9.
Là khu vực tập trung nhiều loại hoa Tết nhất hiện nay như hoa lan, mai, đào, cúc, tắc kiển.
Cùng một số cây cảnh độc lạ.
Mùa Tết này là năm đầu tiên vào thành phố Hồ Chí Minh kinh doanh.
Ông Phạm Thế Huynh, tỉnh Thái Bình đã mạnh dạn đưa hơn 250 gốc đào lớn.
Để phục vụ cho người miền Bắc xa xứ.
Thường thường là đi bằng cái xe to và cây thì mình phải xếp nó đứng trên xe.
Vì vậy cho nên là cái số lượng là nó cũng không được nhiều. Cái giá mặt bằng chung so với lại năm ngoái thì nó có nhích hơn một chút. Đấy, vì là cái đầu vào năm nay thì nhìn chung về cái thời tiết thì nó cũng có.
Những cái phần mà nó khó điều chỉnh. Nhiều tiểu thương cho biết dù chỉ mới bắt đầu bán nhưng số lượng bán ra.
Cũng khởi sắc hơn so với năm trước.
Nhưng cũng không ít người lo ngại tâm lý mua hoa cây cảnh cận Tết của một bộ phận người dân.
Theo lý giải, đến cận thời điểm trả mặt bằng cho công viên, các tiểu thương sẽ giảm giá.
Nhưng hoa cây cảnh ở thời điểm này đã không còn đẹp như thời điểm 24 đến ngày 27 tháng Chạp.
Cái bông không có thể mình để được lâu á thì mình cũng phải giảm.
Chứ còn mấy sau ngày 27 bông nó lại khác rồi.
Hàng gì mà cũng vậy á, mình lựa đầu tiên là bông đẹp, bông tươi với lại hàng chất lượng.
Cái giá thì mặc dù nó hơi cao hơn những ngày cuối thiệt nhưng mà bông cái nào nó cũng vậy á.
Theo tìm hiểu của Nhịp sống 24 trên 7, việc thuê đất để kinh doanh hoa dịp Tết vô cùng cam go.
Cụ thể, các tiểu thương phải liên hệ trước khoảng 2 tháng với ban tổ chức để đăng ký số lượng lô đất.
Trong đó giá thuê mỗi lô tại công viên có giá trung bình từ 2 đến 3 triệu đồng, kèm một số loại phí khác.
Và các tiểu thương phải hoàn trả lại mặt bằng cho ban tổ chức trước 12 giờ trưa ngày 30 Tết.
Đây là công trình sáng tạo của hai em Nguyễn Nhật Bảo và Nguyễn Trần Bảo Ngọc.
Học sinh lớp 8 3 trường trung học cơ sở Phan Sào Nam ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Sản phẩm này có thể thay cho công việc báo giờ của bộ phận trực bảo vệ ở trường.
Theo em Nhật Bảo và Bảo Ngọc, các khung giờ ra vào lớp, thời gian chuyển tiết được lặp đi lặp lại cố định hàng ngày.
Nên chỉ cần có thiết bị ghi nhớ chính xác các mốc thời gian để báo hiệu.
Thì bộ phận trực không phải tốn nhiều công sức cho việc này.
Dưới sự hướng dẫn của cô Trần Thị Khánh Diệu, hai em đã thực hiện thành công hệ thống chuông báo giờ tự động.
Và đạt giải ba cuộc thi khoa học kỹ thuật cấp thành phố dành cho học sinh trung học năm học.
Đây là công tắc nguồn và đây là adapter biến dòng điện 200.
Khi khởi động hệ thống chuông báo nhờ adapter, dòng điện 220V được chuyển thành dòng điện 5V, cung cấp nguồn vào đồng hồ thời gian và thời gian thực sẽ hiển thị.
Khi đến giờ cài đặt, rơ le đồng hồ thời gian sẽ đóng khóa điều khiển chuông reo, đồng thời cấp điện cho rơ le điều chỉnh thời gian các chuông ứng với cài đặt. Thì bộ chuông này ngoài việc áp dụng vào trường học để đảm bảo thời gian của các tiết kiểm tra, tiết học được chính xác, thì ta cũng có thể áp dụng vào những cái nơi làm việc yêu cầu một cái độ chính xác cao về thời gian, ví dụ như là những cái cơ quan làm việc của nhà nước, những khu công nghiệp và hoặc là vào là những lịch trình của tàu xe đi cũng được. Đặc biệt.

khi đến giờ cài đặt rơ le đồng hồ thời gian sẽ đóng khóa điều khiển chuông rêu đồng thời cấp điện cho rơ le điều chỉnh thời gian